Một trong những vấn đề nóng nghị trường trong phiên chất vấn của Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Chính là vấn đề an toàn xả lũ của các công trình thủy điện.
Nhiều đại biểu lo ngại về tính an toàn cho người dân vùng hạ du.
Về việc xử lý trách nhiệm của cá nhân, cơ quan quản lý.
Với những thiệt hại sau vụ thủy điện Hố Hô và thủy điện An Khê Canát.
Quy trình này nó đúng sai và Bộ trưởng thừa nhận có những vi phạm.
Vậy thì vấn đề câu hỏi đặt ra, Bộ trưởng sẽ xử lý cái vi phạm đó như thế nào?
Để tới đây người dân không là nạn nhân của những quy trình đó nữa.
Theo Bộ trưởng Trần Tuấn Anh, dù quy trình xả lũ đã có những việc chấp hành.
Thực hiện quy trình nhiều khi còn máy móc, nguyên tắc quá mức.
Dẫn đến việc phối hợp chưa tốt giữa chủ đập thủy điện và chính quyền địa phương.
Trong thời gian tới sẽ tổ chức kiểm tra, đánh giá lại toàn bộ tất cả việc xây dựng.
Thẩm định và phê duyệt các quy trình xả lũ và những quy định pháp lý.
Liên quan đến bảo đảm an toàn của địa phương khi thực hiện các hoạt động xả lũ của thủy điện.
Về 5 dự án nghìn tỷ thua lỗ, đại biểu Nguyễn Tiến Sinh, tỉnh Hòa Bình đã đề nghị Bộ trưởng Trần Tuấn Anh.
Cho biết rõ sai phạm của các cơ quan quản lý và sai phạm của chủ đầu tư đối với các siêu dự án lãng phí.
Tôi xin đề nghị Bộ trưởng làm rõ hơn những cái sai phạm này và đâu là trách nhiệm của cơ quan quản trị.
Tại doanh nghiệp khi mà xây dựng các cái dự án mà nó kém hiệu quả và đặc biệt đâu là trách nhiệm.
Của các cơ quan quản lý nhà nước.
Trong cái việc quản lý đầu tư tại doanh nghiệp và Bộ trưởng có cái kiến nghị gì với Quốc hội và với Chính phủ?
Để khắc phục những bất cập trong công tác quản lý đầu tư tại doanh nghiệp nhà nước.
Không để lặp lại tình trạng con voi chui lọt lỗ kim như trong thời gian vừa qua đã xảy ra.
Ở công tác quản lý của Bộ Công Thương.
Theo Bộ trưởng Trần Tuấn Anh, tính đến nay, các dự án từ gang thép Thái Nguyên, sơ sợi Đình Vũ.
Ethanol, xăng sinh học cũng như đạm Ninh Bình đều có những tồn tại vướng mắc.
Đó là hiệu quả kinh tế.
Còn, không đủ điều kiện cạnh tranh. Trong các cái về cái trách nhiệm thì báo cáo với các đại biểu Quốc hội là chúng ta cần phải làm cẩn trọng và đánh giá đúng đầy đủ theo quy định chung của pháp lý. Đặc biệt là từng những cái giai đoạn khác nhau đều có những cái khung pháp lý đã có những cái sự điều chỉnh và thay đổi. Vì vậy chúng ta cần phải đánh giá đúng và trong cái tình trạng và những cái giai đoạn cụ thể đó để xem xét rõ cái trách nhiệm của các cấp, kể cả quản lý nhà nước cũng như.
Của các doanh nghiệp, các chủ đầu tư, các ban quản lý dự án, của các tổ chức và cá nhân. Đồng thời, bên cạnh đó thì chúng ta cũng phải phân định làm rõ.
Những nguyên nhân khách quan và chủ quan, những nguyên nhân có sự vô tình hay là có sự cố tình.
Chú ý là đối với sự vi phạm pháp luật và đặc biệt là có sự cố tình làm sai thì chắc chắn sẽ phải được.
Xét xử, xem xét kể cả với trách nhiệm hình sự.
Với dự án thép Cà Ná, một số đại biểu đề nghị Bộ trưởng trả lời thẳng thắn trước cử tri.
Và các chuyên gia kinh tế môi trường về sự lo ngại trước nguy cơ.
Ô nhiễm môi trường biển không chỉ ở vùng biển Ninh Thuận mà còn ảnh hưởng các vùng biển lân cận.
Trong đó có Khánh Hòa, Phú Yên nếu triển khai dự án thép Cà Ná.
Bổ sung quy hoạch nhưng dự án đã đi ngược lại với chủ trương của chính phủ là đánh đổi môi trường.
Vậy có hay không việc xuất hiện lợi ích nhóm trong việc bổ sung quy hoạch dự án?
Thứ hai, có hay không việc Bộ đã và đang chạy theo doanh nghiệp để làm dự án?
Đầu tư quy hoạch hay là quy hoạch theo đầu tư?
Với tư duy khoa học của các chuyên gia kinh tế.
Môi trường đã nhận định và cảnh báo về dự án này với hậu quả của người dân vô tội.
Của các tỉnh miền Trung đang nhận lấy.
Và với phát biểu của Bộ trưởng về vấn đề phát triển kinh tế và ô nhiễm môi trường.
Trong thời gian vừa qua, đó là bất chấp việc đánh đổi hay hủy hoại môi trường là một tội ác.
Vậy, việc bất chấp những phản biện khoa học, tâm huyết của các chuyên gia.
Để cơ quan chức năng bổ sung quy hoạch dự án này có được xem là hành vi dẫn đến tội ác hay không?
Một lần nữa, ở đây chúng ta có thể giám.
Khẳng định một cách công khai tại diễn đàn này.
Chúng ta không đánh đổi những cái dự án công nghiệp.
Đánh đổi môi trường để lấy những dự án công nghiệp bằng mọi giá.
Và cũng không có câu chuyện là các dự án thép đưa ra đây để đánh đổi vấn đề về môi trường.
Và tôi khẳng định luôn tại Quốc hội, tại diễn đàn này.
Cũng không phải là vấn đề lợi ích nhóm.
Tại sao lại là lợi ích nhóm ở đây nếu như chúng ta đang hướng tới phát triển?
Một cách hài hòa và bền vững của các ngành kinh tế.
Để chúng ta đảm bảo được cái nguyên liệu cho những cái ngành công nghiệp quan trọng của chúng ta.
Khai thác một cách hợp lý và bền vững các nguồn tài nguyên quốc gia.